Các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý. Thay vì trả tiền lương cho thợ thì đối tượng Vũ Văn Minh sinh năm 1978.
Trú tại phường Tân Hồng, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh, là cai thầu xây dựng lại trả bằng ma túy.
Vũ Văn Minh vừa bị công an huyện Mê Linh, Hà Nội bắt giữ.
Để tiết kiệm tiền trả cho công nhân, Vũ Văn Minh chỉ tuyển chọn các đối tượng nghiện ma túy.
Ở nhiều địa bàn huyện tỉnh khác nhau vào đội thợ của mình.
Tiền công trả thợ từ 250 đến 350 nghìn đồng cho một người một ngày.
Tuy nhiên, mỗi ngày Minh sẽ cung cấp hai gói ma túy loại heroin cho Thợ vào buổi sáng và buổi trưa.
Minh quy định mỗi gói ma túy có trị giá 100.000 đồng, số tiền này được trừ vào công thợ hàng ngày.
Kiểm tra hành chính tại một căn hộ nhóm thợ của Minh đang thi công.
Lực lượng công an phát hiện rất nhiều xi lanh đã qua sử dụng.
Kết quả giám định cho thấy 18 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Theo Công an tỉnh Lào Cai, thời gian vừa qua số vụ lừa đảo trên không gian mạng.
Ngày càng gia tăng với rất nhiều phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi.
Trong khi đó, việc đấu tranh với loại tội phạm này vẫn đang đặt ra không ít thách thức đối với cơ quan chức năng.
Cuối tháng 7 vừa qua, cô gái này tìm mua một chiếc điện thoại iPhone trên mạng.
Qua một hội nhóm trên Facebook, chị được một chủ tài khoản nhắn tin quảng cáo.
Với cam kết có điện thoại đúng như yêu cầu.
Khi đã chốt đơn, người này đã yêu cầu cô chuyển khoản gấp 7 triệu đồng.
Và hứa sẽ nhận điện thoại ngay sau đó.
Vậy nhưng thực tế không diễn ra như vậy.
Còn đây chính là chủ nhân của tài khoản Facebook đó.
Lê Đức Duy, 18 tuổi, quê tại Yên Bái.
Vừa bị công an thành phố Lào Cai tạm giữ để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua không gian mạng.
Theo lời khai, đầu năm 2023, Duy lập một Facebook đang bán các sản phẩm điện thoại cũ chính hãng, giá rẻ.
Khi cá cán câu, Duy yêu cầu khách hàng chuyển một phần tiền cọc.
hoặc toàn bộ số tiền mua điện thoại vào tài khoản mang tên em trai mình.
Ngay sau khi nhận được tiền, đối tượng sẽ chặn Facebook của nạn nhân.
Với chiêu bài này, Duy đã lừa được gần 30 người với số tiền từ vài trăm nghìn đến vài chục triệu đồng.
Nó vào những hội nhóm ở trang mua bán điện thoại.
Sau đó cháu comment bài viết của họ, họ tùy từng người họ cần thì họ nhắn tin cho cháu.
Thường người ta đặt cọc một 200, 500.
Giả mạo các website hoặc ứng dụng để đánh cắp dữ liệu cá nhân, lừa đảo chuyển nhầm tài khoản ngân hàng.
Vay tiền trên ứng dụng, việc nhẹ lương cao, mua hàng trên mạng xã hội.
Hay tạo các cuộc gọi video deepfake để giả danh người thân.
Đó là vài thủ đoạn.
Lừa đảo phổ biến trên không gian mạng được công an tỉnh Lào Cai lật tẩy trong thời gian qua.
Tuy nhiên, theo lực lượng chức năng, việc đấu tranh với loại tội phạm này gặp rất nhiều khó khăn.
Do tính ẩn danh và phương thức hoạt động phi truyền thống.
Bắt được cái đối tượng cầm đầu chủ mưu.
Thì chủ yếu các đường link mà các đối tượng lừa đảo.
Chủ yếu là bên Lào và bên Campuchia, rất chi là khó bắt được các đối tượng.
Hiện nay chúng tôi cũng phối hợp với các cục.
Nhưng mà phối hợp với Himebon, nhưng mà cái việc các đối tượng.
Trên kia là chưa phối hợp bắt được vụ nào, rất chi là khó khăn bắt được đối tượng chính.
Chủ yếu là các đối tượng cộng tác ở người Việt Nam, cộng tác thì chúng tôi bắt được.
Liên quan đến loại tội phạm này, 5 năm qua, lực lượng công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ được 29 vụ.
Khởi tố 131 đối tượng với số tiền chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng.
Tội phạm lừa đảo trên không gian mạng đã gia tăng cả về số vụ, quy mô, đa dạng phương thức, thủ đoạn.
Ví dụ như là công nghệ deepfake là công nghệ mà tái tạo được cái hình ảnh.
Cái âm thanh và gọi Zalo video thì rõ ràng là chúng ta thấy ảnh người thân.
Thấy cái giọng nói có thể nó không rõ ràng, nó chập chờn.
Thì cũng nghĩ là người thân gọi điện vay tiền rồi chuyển tiền.
Để phòng chống loại tội phạm này, việc trang bị cho người dân hiểu các phương thức.
Thủ đoạn để tự bảo vệ bản thân trên môi trường mạng cần được chú trọng.
Cùng với đó, theo khuyến cáo, người dân cần chủ động bảo vệ thông tin cá nhân trên mạng xã hội.
Không đăng nhập các đường link lạ, cảnh giác với việc đầu tư, chứng khoán, tiền ảo.
Không hám lợi, tin vào việc nhẹ lương cao, quà tặng, khuyến mại.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào chiều ngày hôm nay 30 tháng 8.
Bão Sao La đi vào vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông, trở thành cơn bão số 3 trong năm nay.
Dự báo đến 16 h ngày 31 tháng 8, vị trí tâm bão trên vùng biển phía đông bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 370 km về.
Bão di chuyển theo hướng Tây Bắc với tốc độ khoảng 10 đến 15 km một giờ, mạnh cấp 15, giật trên cấp 17.
Dự báo phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông sẽ có mức độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Thưa quý vị, vào ngày 30 tháng 8, Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Điều tra làm rõ vụ án mạng làm một người tử vong. Trước đó vào khoảng 20 h ngày 29 tháng 8, người dân sống tại khu trọ hẻm 210 An Dương Vương, phường 16.